Tiếp tục phần xét hỏi tại phiên tòa xét xử 29 bị cáo trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Khai tại tòa, nhóm 4 bị cáo bị truy tố về hành vi chống người thi hành công vụ đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ăn năn hối hận và mong được hưởng khoan hồng.
Riêng đối tượng Bùi Viết Hiểu, 77 tuổi, đã xin thay đổi lời khai, thừa nhận khu đất Đồng Xanh không phải đất nông nghiệp.
Nhóm 4 bị cáo này gồm Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung và Trần Thị Phượng.
Bị viện kiểm sát truy tố về hành vi hô hào người dân tấn công lực lượng công an vào dạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Chửi bới, ném gạch, dùng dao liềm tấn công lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Khai tại tòa, cả bốn bị cáo đều thừa nhận hành vi của mình là sai, mong được hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Trần Thị Phượng, vợ bị cáo Bùi Văn Tiến.
Khai thấy người dân xung quanh hô hào thì bị cáo cũng hô hoán theo, cầm đá để ném theo.
Bị cáo Phượng thấy có người bên cạnh rúi con dao vào tay bị cáo và hô hào ném vào lực lượng công an thì bị cáo cũng ném dao rồi bỏ chạy.
Bị cáo Phượng nhận thấy hành vi của mình là sai trái và xin tòa giảm nhẹ mức án cho bị cáo để bị cáo sớm được trở về nuôi con nhỏ mới 16 tháng tuổi.
Trong phần khai của mình, bị cáo Phượng cũng xin hội đồng xét xử cho được nói thêm.
Mặc dù hành vi của bị cáo không trực tiếp gây ra cái chết cho ba cán bộ chiến sĩ công an, nhưng bị cáo cũng xin thành thật xin lỗi và chia buồn cùng ba gia đình bị hại.
Trình bày tại tòa, đại diện các gia đình bị hại đều không đưa ra được mức bồi thường thiệt hại cụ thể và đề nghị xử lý theo luật định.
Riêng bị cáo Bùi Viết Hiểu đã xin thay đổi lời khai, thừa nhận khu đất Đồng Xanh không phải là đất nông nghiệp.
Bị cáo Hiểu thành thật xin lỗi hội đồng xét xử vì hành vi của bị cáo sai, không theo kịp tình hình nên đã không nắm được.
Bị cáo mong tòa cho hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong phiên xét hỏi ngày hôm nay, hầu hết các bị cáo được hỏi đều cho rằng hành vi của mình là sai trái, mong muốn tòa xem xét có hình phạt nhẹ, đồng thời bày tỏ chia buồn với gia đình ba chiến sĩ công an đã hy sinh.